Chiều ngày 13 tháng 3 năm 2020, Bộ Y tế nhận được thông tin về kết quả xét nghiệm của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Về hai ca bệnh COVID-19 cụ thể như sau.
Bệnh nhân số 46, bệnh nhân nữ, 30 tuổi, địa chỉ ở Khương Trung, Thanh Xuân, Hà Nội.
Bệnh nhân là tiếp viên hàng không trên chuyến bay từ London về Hà Nội ngày 9 tháng 3 năm 2022.
Ngày 10 tháng 3, bệnh nhân có sốt nóng và ho đờm, không tức ngực.
Ngày 11 tháng 3, bệnh nhân đi khám tại Trung tâm Y tế Hàng không.
Sau đó được chuyển vào Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Tại đây, bệnh nhân được cách ly và lấy mẫu làm xét nghiệm lần đầu cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ngày 13 tháng 3 năm 2020, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã đến điều tra thông tin dịch tễ.
lấy mẫu bệnh phẩm. Hiện tại, tình trạng sức khỏe của bệnh nhân ổn định.
Bệnh nhân số 47, bệnh nhân nữ, 43 tuổi, địa chỉ ở Trúc Bạch, Ba Đình, Hà Nội.
Bệnh nhân là giúp việc trong tòa nhà của bệnh nhân số 17, có tiếp xúc gần.
Ngày 3 tháng 3 năm 2020, sau khi phát hiện số 17, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã rà soát.
Và lập danh sách tiếp xúc gần. Bệnh nhân này đã được điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm.
Và được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở 2 Đông Anh vào ngày 6 tháng 3 năm 2000.
Hiện tại sức khỏe của bệnh nhân ổn định.
bệnh nhân số bốn mươi bảy bệnh nhân nữ bốn mươi ba tuổi địa chỉ ở trúc bạch ba đình hà nội